Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo về các giải pháp đời sống và sản xuất kinh doanh cho nhân dân bốn tỉnh miền Trung.
Bị ảnh hưởng sự cố môi trường vừa chủ trì cuộc họp lần thứ 7 của Ban chỉ đạo.
Bàn về tình hình xử lý sự cố môi trường biển tại bốn tỉnh miền Trung.
Và kết quả thực hiện các chỉ đạo của Phó Thủ tướng tại cuộc họp trước đó.
Theo Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Ủy ban nhân dân 4 tỉnh đã tiến hành phân bổ kinh phí được tạm cấp đợt 3 cho cấp huyện.
Và đang tiếp tục thực hiện chi trả bồi thường thiệt hại cho người dân.
Các tỉnh đã phê duyệt giá trị thiệt hại với tổng số tiền 4.528,52 tỷ đồng.
Đạt 85,8 tổng số kinh phí tạm cấp ba đợt là 5.280 tỷ đồng của Thủ tướng Chính phủ.
Tính đến ngày 24 tháng 4, bốn tỉnh đã giải ngân được 4.244 tỷ đồng.
Đạt 93,7% số tiền đã phê duyệt và đạt 80,4% tổng kinh phí được tạm cấp.
Hoạt động sản xuất thủy sản và đời sống người dân trên địa bàn bốn tỉnh miền Trung đã cơ bản ổn định.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Đến nay, hoạt động sản xuất đời sống của người dân trên địa bàn bốn tỉnh cơ bản ổn định.
Công tác bồi thường thiệt hại triển khai đúng tiến độ.
Phó Thủ tướng đề nghị các địa phương cần xác định đúng đối tượng bị ảnh hưởng trực tiếp.
Bởi sự cố môi trường, không để xảy ra tiêu cực, tham nhũng trong quá trình bồi thường.
Khẩn trương chi trả bồi thường thiệt hại, hoàn thành dứt điểm trước 30 tháng 6.
Chuyển sang hỗ trợ sinh kế cho bà con và khôi phục môi trường sinh thái biển.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng lưu ý chính phủ sẽ xem xét một cách khách quan để bồi thường cho bà con.
Nhưng phải bảo đảm chính xác.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định quan điểm nếu đủ căn cứ thì bồi thường đúng quy định.
Không có căn cứ thì dứt khoát không bồi thường, không bồi thường tràn lan.